Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, Bộ Công an sẽ triển khai cấp hộ chiếu phổ thông.
Có gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam theo luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Hộ chiếu có gắn chip điện tử là hộ chiếu có gắn thiết bị điện tử lưu giữ thông tin được mã hóa.
Của người mang hộ chiếu và chữ ký của người cấp.
Đây là một bước cải tiến mới nhằm tạo thuận lợi cho công dân Việt Nam.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh và đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế của đất nước.
Hình thức của hộ chiếu gắn chip điện tử cơ bản giống với hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Với bìa màu xanh tím than, các trang trong hộ chiếu là cảnh đẹp đất nước, di sản văn hóa Việt Nam.
Toàn bộ nội dung hình ảnh in trong hộ chiếu được thực hiện bằng công nghệ hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu an toàn, chống nguy cơ làm giả và đạt tiêu chuẩn ICAO.
Để phân biệt với hộ chiếu không gắn chip điện tử.
Ở trang bìa đầu tiên của cuốn hộ chiếu có gắn chip điện tử, có biểu tượng chip điện tử.
Chip điện tử được đặt tại trang bìa sau của cuốn hộ chiếu.
Để lưu trữ thông tin cá nhân, thông tin sinh trắc học của người được cấp hộ chiếu.
Gồm ảnh mặt, vân tay và chữ ký số của cơ quan cấp hộ chiếu.
Hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử và hộ chiếu phổ thông có gắn chip điện tử được sử dụng song song.
Khi nộp hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên.
Có quyền được lựa chọn cấp hộ chiếu không gắn chip điện tử hoặc hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Tại tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu đã có sẵn lựa chọn hình thức hộ chiếu để công dân tự điền.
Công dân Việt Nam đã có hộ chiếu không gắn chip điện tử sẽ được tiếp tục sử dụng.
Đến khi hết thời hạn của hộ chiếu, không bắt buộc phải đổi sang hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Sáng nay tại Hà Nội, truyền hình Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tổ chức tọa đàm trao đổi về chuyển đổi số trong hoạt động của cơ quan báo chí.
Theo Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong công tác chuyển đổi số, báo chí truyền thông đóng vai trò quan trọng với sứ mệnh tuyên.
Truyền đúng đắn, đầy đủ, kịp thời về chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tạo nội lực để thực hiện thành công chuyển đổi số quốc gia. Đồng thời, báo chí cũng là một lĩnh vực.
Trong xã hội sẽ tiến hành chuyển đổi số theo xu thế phát triển chung, thậm chí sẽ phát triển thành một ngành.
Kinh tế truyền thông số. Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thảo luận về việc yêu cầu các tác phẩm.
Truyền hình phải đổi mới, đa dạng hóa hình thức thể hiện trên các nền tảng mạng xã hội, đặc biệt phải.
Đẩy mạnh tính cạnh tranh, thu hút các nguồn lực xã hội hóa. Ngoài ra cần đầu tư trang thiết bị đáp.
Ứng yêu cầu ngày càng cao của sản xuất truyền hình, chú trọng công tác đào tạo, nâng cao chất lượng đội ngũ.
Phóng viên, biên tập viên, quay phim kỹ thuật và các bộ phận sản xuất. Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Hướng tới mục tiêu chuyển đổi số mạnh mẽ với tòa soạn hội tụ, nhà báo đa phương tiện. Đây được xem là.
Yếu tố căn bản tạo nên sức bật cho báo chí Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, việc huy động cán bộ chiến sĩ công an về tận cơ sở giúp đỡ người dân không chỉ là.
Trách nhiệm mà còn là sự cảm thông, sẻ chia của lực lượng công an đối với người dân.
Và trong những ngày cuối tuần vừa qua, các chiến sĩ công an của huyện Ứng Hòa.
Thành phố Hà Nội vẫn khoác lên mình bộ quân phục và cùng nhau làm một nhiệm vụ đặc biệt.
Những hoạt động tình nguyện của các chiến sĩ đã góp phần làm tình quân dân thêm bền chặt.
Tô thắm tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Gia đình ít người nên mỗi khi đến mùa, chị Nguyễn Thị Đường và chồng phải mất đến một tuần.
Mới cấy xong 5 sào ruộng.
Hiểu được hoàn cảnh của nhà chị Đường, cán bộ chiến sĩ công an huyện Ứng Hòa.
Đã cùng nhau sắp xếp hỗ trợ gia đình chị cấy lúa vào ngày cuối tuần.
Chị rất vui mừng vì được các cán bộ được về hỗ trợ vì nhà chị là hoàn cảnh là heo người, bố mẹ già.
Không có cán bộ về ủng hộ thì tôi không biết bao giờ mới xong.
Sắn quần, sắn tay áo, dù những bước chân sũng bùn, vai áo ướt đẫm mồ hôi.
Nhưng những cán bộ chiến sĩ công an thủ đô vẫn nhiệt tình.
Miệt mài cấy lúa giúp người dân.
Xuất phát từ cái tình hình thực tế tại địa phương, hiện nay đang vào vụ chiêm xuân.
Bà con đang đồng loạt xuống đồng cấy lúa vụ chiêm xuân năm 2023.
Cũng được sự tạo điều kiện của Đảng ủy Ban Chỉ huy Công an huyện Ứng Hòa.
Cũng như là cái chương trình công tác đoàn thanh niên năm 2023 của đoàn thanh niên công an huyện.
Chúng tôi cũng liên hệ với lại các đồng chí chỉ huy công an xã để rà soát những gia đình.
Có cái hoàn cảnh khó khăn về con người.
Về vật chất cũng như đồng chí là hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn.
Thì qua đó cũng để rà soát xuống giúp đỡ nhân dân thực hiện cái việc là cấy lúa chiêm xuân.
Đây không phải lần đầu tiên tuổi trẻ công an huyện Ứng Hòa tình nguyện giúp dân.
Trước đó, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Nông dân ở nhiều xã gặp khó khăn trong việc gặt lúa, thu hoạch hoa sen trắng.
Đoàn thanh niên công an huyện đã kết nối và tham gia tổ chức gặt và tiêu thụ giúp bà con nhân dân.
Trong nhiều năm nay thì cái phong trào cũng đã được duy trì phát huy.
Đặc biệt là trong những thời điểm khó khăn trong dịch Covid.
Thì cũng đã làm rất nhiều các cái việc hỗ trợ cho nông dân.
Đoàn công an huyện cũng đã có chủ động trong việc liên kết phối hợp.
Với các đoàn thanh niên của huyện đoàn của các xã.
Bố trí lực lượng xuống hỗ trợ cho nông dân.
Để thực hiện các nhiệm vụ vừa là thu hoạch vừa là cấy để.
Và giải quyết cái nông sản cho nông dân.
Thế thì kết quả thì được bà con cũng ghi nhận và đánh giá cao.
Việc huy động cán bộ, chiến sĩ công an về tận cơ sở giúp dân.
Không chỉ là trách nhiệm mà còn là sự cảm thông.
Sẻ chia của lực lượng công an đối với người dân.
Những hoạt động tình nguyện như thế này góp phần làm tình quân dân thêm bền chặt.
Tô thắm tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Một đối tượng vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ.
Tại km 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Trần Trương.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo.
huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội bán kiếm lời.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo gồm Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh và Trần Thị Kiều Oanh.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án 16 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Vũ đã rủ Mạnh đi chơi sử dụng ma túy với mình.
Và nhờ Mạnh chuẩn bị địa điểm tìm nguồn ma túy, tìm tiếp viên nữ.
Phục vụ sử dụng ma túy.
Mọi chi phí do Vũ chi trả.
Hai đối tượng trên đã thuê một phòng ở quán karaoke Dragon, thành phố Quy Nhơn.
Gọi thêm nhiều đối tượng khác đến cùng sử dụng.
Khi được Trần Văn Mạnh điều đến, tiếp viên Trần Thị Kiều Oanh không chỉ phục vụ.
Mà còn gọi thêm một tiếp viên nữ khác đến cùng sử dụng ma túy.
Đồng thời cung cấp chất ma túy để các đối tượng trong phòng cùng sử dụng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh.
Mỗi bị cáo 7 năm tù giam, Trần Thị Kiều Oanh 2 năm tù cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ thanh niên giao hàng ở tỉnh Quảng Ngãi bị vợ chồng mua hàng đánh gãy cả hai tay.
Gây bức xúc dư luận. Ngày hôm nay, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm giữ hình sự.
Đối tượng Trương Đình Nhạt, trú tại huyện Tư Nghĩa để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 17 tháng 2, anh Lâm Anh Đạt.
Đến nhà ông Nhạt giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên với tiền phí là 230.000 đồng.
Ông Nhạt không chịu nhận hàng, không đồng ý trả phí giao hàng.
Sau đó còn cùng với vợ của mình dùng hung khí đánh anh Đạt bị gãy hai tay.
Liên quan đến vụ việc, sáng nay, Công an huyện Tư Nghĩa đã cử cán bộ đến Bệnh viện Quân y C17.
Đóng tại thành phố Đà Nẵng giám định thương tật nạn nhân.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ các đối tượng.
Nguyễn Đăng Khoa, Nguyễn Tây Hào để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Và Nguyễn Văn Kem về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, do nghiện ma túy, Thua đánh bạc qua mạng và không có việc làm.
Nên các đối tượng Khoa và Hào đã rủ nhau đi cướp tài sản của người dân.
Cả hai chuẩn bị hung khí rồi đi đến các đoạn đường vắng để tìm những người đi khuya một mình.
Hoặc các cặp tình nhân đang tâm sự ở những đoạn đường vắng để.
Vào khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 2, đối tượng Khoa và Hào đi đến đoạn đường vắng.
Thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một và phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô đi một mình.
Nên đã áp sát dùng dao khống chế cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động.
3 triệu 900 nghìn đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi gây án, cả hai nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định.
Bắt giữ đối tượng Khoa và Hào, đồng thời thu giữ tại nơi ở của các đối tượng.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát một số tăng vật của vụ án.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận với cùng thủ đoạn như trên.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt.
Các đối tượng thực hiện ba vụ cướp tài sản khác.
Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán cho Nguyễn Văn Kem lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo.
Ai là nạn nhân của các đối tượng có đặc điểm như trên.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Hoặc theo số điện thoại 0937 900 337 gặp điều tra viên Võ Thục Sinh để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, một đối tượng vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ.
Tại km 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Trần Trương.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội bán để kiếm lời.
Cũng liên quan đến ma túy, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối với Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Xuân Thắng, Hoàng Thị Khánh Ly và Lã Ngọc Tú.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 6 tháng 9 năm 2021, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hòa Bình.
Phối hợp với các đơn vị chức năng công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Hùng và Thắng đang vận chuyển.
Bao tải gạo có cất giấu một gói ma túy dạng đá có trọng lượng gần 1 kg.
Số ma túy này các đối tượng mua của một người phụ nữ không rõ tên tuổi về bán.
Cho Lã Ngọc Tú. Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh Tú có mối quan hệ với Ly.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Ly, thu giữ 0,54 gram ma túy dạng thuốc lắc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lã Ngọc Tú tù trung thân.
Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Xuân Thắng và Hoàng Thị Khánh Ly, mỗi bị cáo 20 năm tù giam.
Vào chiều ngày hôm nay 20 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên bị cáo Lê Công Minh, chú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Mức án tử hình về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lê Công Minh và chị Phạm Thị Phục Hưng có quan hệ tình cảm với nhau.
Tuy nhiên trong thời gian quen biết, Minh thường đánh chị Hưng nên bà Trần Thị Kim Phượng.
Là mẹ của chị Hưng nhiều lần đuổi Minh ra khỏi nhà.
Vào khoảng 16 h ngày chín tháng 2 năm 2021, sau khi uống rượu, Minh đến nhà chị Hưng.
Tới nơi, đối tượng gặp bà Phượng thì bị bà này nắm tóc đánh vào vùng đầu.
Minh liền dùng dao bấm đâm liên tiếp vào người bà Phượng.
Chị Hưng chạy ra.
Can ngăn cũng bị đâm khiến cả hai mẹ con đều tử vong.
Thưa quý vị, vào khoảng 13 h 30 phút chiều ngày hôm nay, một đám cháy lớn đã xảy ra.
Tại dãy nhà ở kiêm cửa hàng thiết bị điện nước diện tích khoảng 700 m hai.
Tại địa chỉ Kiên Thành, Châu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã điều 3 xe cứu hỏa tới để dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 14 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhưng đám cháy đã thiêu dụi gần như toàn bộ hàng hóa bên trong.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.